Nhiều vụ việc liên quan đến tiêu cực, tham nhũng, lãng phí bị xử lý thời gian qua góp phần củng cố niềm tin của người dân về quyết tâm đấu tranh chống tham nhũng của Đảng và Nhà nước.
Điều đó cho thấy công cuộc đấu tranh đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng, chính trị, đạo đức, lối sống, tự chuyển biến, tự chuyển hóa trong nội bộ là cuộc đấu tranh không khoan nhượng, không có vùng cấm, bất kể ai sai phạm đều phải bị xử lý.
Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm, xem xét quyết định thi hành kỷ luật và đề nghị Thành ủy thi hành kỷ luật theo thẩm quyền đối với các đảng viên liên quan đến những sai phạm trong việc chuyển nhượng đất tại khu dân cư Phước Kiển, huyện Nhà Bè.
Sự việc đã nhận được sự đồng tình ủng hộ cao trong đội ngũ cán bộ, đảng viên, nhân dân thành phố và cho thấy công tác phòng chống tham nhũng đang dần khắc phục tình trạng trên nóng dưới lạnh, để trên nóng dưới cũng nóng theo.

lô đất của dự án này có diện tích trên ba mươi hai bốn hectare đã được chuyển nhượng với giá một triệu hai trăm chín mươi nghìn đồng một mét vuông
Lô đất của dự án này có diện tích trên 32,4 ha đã được chuyển nhượng với giá 1.290.000 đồng một mét vuông.
Dự kiến sẽ thu về ngân sách nhà nước tổng số tiền hơn 419 tỷ đồng.
Qua kiểm tra, Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh chỉ rõ.
Việc chuyển nhượng phần đất đã đền bù tại xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè của công ty Tân Thuận.
Cho công ty cổ phần Quốc Cường Gia Lai theo hợp đồng ngày 5 tháng 6 năm 2000.
Thực hiện không đúng quy định tại điều 3 của quy chế quản lý sử dụng tài sản là nhà, quyền sử dụng đất.
Tại các công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thuộc sở hữu của Đảng bộ thành phố.
Không đúng quy định tại Nghị định số 91 ngày 13 tháng 10 năm 2015 của Chính phủ.
Về đầu tư vốn nhà nước vào doanh nghiệp và quản lý sử dụng vốn, tài sản doanh nghiệp.
Không đúng với Nghị định số 44 ngày 15 tháng 5 năm 2014 của Chính phủ quy định về giá đất.
Vì vậy, ngày 18 tháng 4 năm 2018, Ban Thường vụ Thành ủy đã kết luận.
Yêu cầu công ty Tân Thuận đàm phán với đối tác để hủy hợp đồng.
Sự việc đã gây bức xúc trong.
Xã hội, ảnh hưởng uy tín của Đảng bộ thành phố và sẽ gây ra hậu quả nghiêm trọng.
Nếu không được Ban Thường vụ Thành ủy phát hiện, chỉ đạo xử lý, ngăn chặn kịp thời.
Từ đó, Thành ủy đã quyết định thi hành kỷ luật đối với các cá nhân liên quan.
Ông Trần Công Thiện, Bí thư chi bộ, thành viên hội đồng thành viên, Tổng giám đốc.
Chủ tịch Hội đồng xây dựng giá bất động sản kinh doanh công ty Tân Thuận.
Chịu kỷ luật hình thức, cách hết chức vụ trong Đảng và đề nghị Văn phòng Thành ủy.
Cách chức thành viên hội đồng thành viên và tổng giám đốc công ty Tân Thuận của ông này.
Bà Thái Thị Bích Liên, Thành ủy viên, Chánh Văn phòng Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Thi hành kỷ luật với hình thức khiển trách.
Ông Phạm Văn Thông, nguyên Phó Chánh Văn phòng Thành ủy, thi hành hình thức kỷ luật.
Hình thức cảnh cáo và đề nghị cho thôi giữ chức vụ.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Công Thương, Sài Gòn Bank.
Ông Huỳnh Phước Long, trưởng phòng quản lý đầu tư kinh doanh vốn.
Thi hành kỷ luật hình thức cảnh cáo và đề nghị cho thôi giữ chức vụ.
Đảng ủy viên Đảng ủy cơ quan Văn phòng Thành ủy.
Đối với ông Tất Thành Cang, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
cũng bị Ban Thường vụ Thành ủy đề xuất kỷ luật do các sai phạm liên quan đến vụ chuyển nhượng.
Do ông Tất Thành Cang là cán bộ thuộc diện Bộ Chính trị quản lý.
Vì thế, Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tập hợp hồ sơ, tài liệu có liên quan.
Gửi báo cáo Ủy ban Kiểm tra Trung ương xem xét xử lý theo quy định của Đảng.
Việc kết luận và xử lý các cá nhân liên quan sai phạm đã làm.
Được cán bộ, đảng viên và nhân dân thành phố đồng tình và đánh giá cao.
Cho rằng là cái việc mà thành ủy đã vào cuộc là cái có thể.
Là nói là một cái sự chấn chỉnh kịp thời và rất là quyết liệt.
Từ phía là người lãnh đạo cao nhất của thành phố.
Đây là một trong những cái vụ việc mà là công khai báo chí đã đưa ra.
Và nếu như giải quyết một cách khách quan và đúng luật lệ, công bằng.
Thì cái niềm tin của người dân thành phố nói riêng và cả nước nói chung sẽ tăng lên.
Tạo lòng tin được lòng tin cho nhân dân sâu hơn nữa, nhiều hơn nữa thì Đảng, Nhà nước.
Riêng đối với thành phố Hồ Chí Minh cần phải quyết liệt hơn.
Nhất là những vụ là cho thuê đất công.
Đất công trong thời gian vừa qua mà thành phố Hồ Chí Minh đã kỷ luật một số đảng viên.
Thì theo tôi đây là ai làm thì phải chịu trách nhiệm mà phải kiên quyết xử lý đến nơi đến chốn.
Quả xử lý vừa rồi thì bước đầu thì niềm tin của cán bộ đảng viên và nhân dân đã tạo dựng được.
Kết quả bước đầu và mong muốn của cán bộ đảng viên và nhân dân.
Mong muốn rằng Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục tăng cường cái nhiệm vụ này.
Việc phòng chống tham nhũng.
Lãng phí nó phải đi đôi với việc phát triển kinh tế xã hội.
Như vậy mới xây dựng được Đảng bộ trong sạch vững mạnh.
Xây dựng được cái thành phố xứng tầm với cái yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình hiện nay.
Thưa quý vị, việc Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh kỷ luật nghiêm những cán bộ sai phạm.
Ngay trong cơ quan thành ủy đã cho thấy sự kiên quyết trong xử lý những sai phạm.
Không sợ mất uy tín, không sợ khuyết điểm của cơ quan đầu não của thành phố.
Và thể hiện sự nghiêm minh của Đảng.
Để hiểu sâu thêm về vấn đề này, mời các đồng chí, quý vị và các bạn.
Tham khảo thêm ý kiến của đồng chí Nguyễn Anh Liên, nguyên Ủy viên Ủy ban Kiểm tra Trung ương. Thực chất đây là một cái việc bán đất công trái pháp luật. Nhưng quan trọng hơn là vấn đề này là lại xảy ra từ quyết định, từ chủ trương của Văn phòng Thành ủy. Đảng ta, nghị quyết của Trung ương, nghị quyết của
Nhiều lần nhắc đi nhắc lại về vấn đề này.
Tức là các cái tổ chức đảng phải làm sao có một cái các cái biện pháp.
Để cho tất cả cán bộ đảng viên có muốn cũng không thể thực hiện được.
Cũng không thể tơ tưởng được đến một đồng xu của ngân sách, của công.
Đằng này văn phòng Thành ủy.
Mà lại kể cả trong đó, kể cả là thường trực thành ủy.
Mà lơi lỏng đến mức tạo một cái chỗ hở, một cái kẽ hở đến cái mức.
Để cho một số cán bộ đảng viên lợi dụng.
Thực hiện cái lòng tham của mình để mà trục lợi.
Vì vậy cho nên việc này phải xem xét tận gốc.
Phải tìm ra cho được điều lâu nay.
Luận nêu là một số tổ chức đảng ngay trong văn phòng của cấp ủy.
Trong cấp ủy cũng có cái việc là xây dựng sân sau.
Cũng có cái việc là lợi ích nhóm.
Như vậy có thể thấy việc xử lý kỷ luật cán bộ sai phạm là xác đáng và cần thiết.
Nhưng mới chỉ là phần ngọn của vấn đề.
Điều quan trọng hơn là phải làm rõ bản chất.
Nguyên nhân thật sự dẫn đến những hành vi sai phạm đó.
Để có các biện pháp phòng chống hiệu quả hơn trong thời gian tới.
Bởi công tác quản lý đất đai nói riêng và tài sản công nói chung trên địa bàn thành phố.
Đang tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp, dễ dẫn đến những tiêu cực.
Tính chất của cái vụ việc này nó không đơn giản ở cái chuyện chuyển nhượng sai quy định.
Với cái tinh thần xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Xây dựng chỉnh đốn Đảng thì các cái tổ chức Đảng, các cái văn phòng cấp ủy.
Các cái thường trực cấp ủy phải tìm ra cho được, rút ra cho được những cái bài học.
Vì sao lại có cái chuyện này? Động cơ gì?
Rồi thì tại sao mình lại là.
Lãnh đạo trực tiếp thường ở ngay văn phòng Thành ủy, ngay ở thường trực Thành ủy.
Ngay ở thành ủy mà lại để diễn ra một cái việc này.
Mà cái việc ấy là không thể là một ngày một ngày hai mà nó diễn ra hàng năm.
Việc Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh sớm ban hành kết luận liên quan đến sai phạm.
Trong việc chuyển nhượng đất đai tại khu dân cư Phước Kiển.
Cũng cho thấy thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện nghiêm chỉ đạo của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Tại hội nghị toàn quốc về công tác phòng chống tham nhũng.
Diễn ra trong tháng 6 vừa qua.
Cần tập trung lãnh đạo chỉ đạo tạo sự chuyển biến mạnh mẽ rõ rệt hơn.
Trong phát hiện xử lý tham nhũng ở địa phương cơ sở, khắc phục tình trạng trên nóng dưới lạnh.